Ngày 13 tháng 12, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp cho biết, đơn vị đã tổ chức lễ trao thưởng.
Cho 6 cá nhân có thành tích xuất sắc tham gia bắt đối tượng cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra vào chiều ngày 15 tháng 11, Trần Thanh Luân, 25 tuổi, ngụ xã Tân Khánh Đông.
Thành phố Sa Đéc vào ngân hàng để giả vờ giao dịch.
Thấy ngân hàng vắng khách, Luân rút súng giả và bom giả ra khống chế, yêu cầu nhân viên ngân hàng.
Bỏ tiền vào ba lô với tổng số tiền 1 tỷ 750 triệu đồng.
Khi Luân chưa kịp tẩu thoát thì ông Phan Tấn Đức và anh Lê Nhật Huy là nhân viên bảo vệ.
Của một ngân hàng trên địa bàn thành phố Sa Đéc đã không ngại nguy hiểm xông vào khống chế đối tượng.
Các nhân viên khác của ngân hàng cũng đã kịp thời hỗ trợ hai người bảo vệ.
Trước sự dũng cảm mưu trí đấu tranh và bắt giữ đối tượng cướp tài sản, Bộ Công an đã khen thưởng.
Cho ông Đức và anh Huy mỗi người 5 triệu đồng, bốn cá nhân còn lại được khen thưởng 3 triệu đồng.
Trích từ Quỹ phòng chống tội phạm Trung ương.